Theo quy định, mỗi một tòa nhà chung cư, nhà cao tầng bắt buộc phải có hệ thống phòng cháy chữa cháy cho tòa nhà đó.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy ở đây thường đã được các cơ quan chức năng kiểm định ngay trước khi đưa tòa nhà vào sử dụng.
Đồng thời phải bảo đảm tính hoạt động liên tục.
Thế nhưng tại Hà Nội, một thực tế đáng lo ngại là rất nhiều tòa nhà trung cư không hề có hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Hoặc chỉ có tính hình thức chứ không sử dụng được.
Sự việc này là vô cùng hệ trọng và có ảnh hưởng trực tiếp đến sinh mạng của hàng trăm người dân sinh sống trong tòa nhà.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trung cư A6A Nam Trung Yên cao 11 tầng và có khoảng hơn 100 hộ dân đang sinh sống tại đây.
Được đưa vào sử dụng từ năm 2011, khu nhà trung cư này vốn được dành cho các trường hợp tái định cư của thành phố Hà Nội.
Ngay từ thời điểm đó, hệ thống phòng cháy chữa cháy của tòa nhà đã có vẻ được lắp đặt và đưa vào vận hành một cách chỉn chu.
Thời gian đầu khi mà chúng tôi về đây sinh sống thì cái hệ thống báo cháy vẫn hoạt động bình thường.
Mà khi có cháy, cũng có lần đã có cháy rồi thì hệ thống báo cháy báo động tốt.
Nhưng từ năm 2016 đến nay thì hệ thống báo cháy nó có cái trục trặc, thỉnh thoảng nó lại có cái chuông nó đổ.
Chính vì như vậy cho nên là trên xí nghiệp quản lý và dịch vụ đô thị.
Cử người xuống tháo những cái đèn báo cháy ở các phòng đi.
Và khi các anh cho kiểm tra thì một số đèn thì còn dùng được, một số đèn thì chưa dùng được.
Một số đèn đã hỏng và khi chúng tôi hỏi lại không thấy lắp lại.
Tuy vậy, hệ thống phòng cháy chữa cháy này nhanh chóng bị lỗi khi liên tục xảy ra báo động giả, báo cháy giả.
Lặp đi lặp lại nhiều lần khiến cho chính người dân tại trung cư A6A thấy việc báo cháy lại là bình thường.
Đến giữa năm 2016, ban quản lý tòa trung cư này quyết định dỡ bỏ hầu hết hệ thống cảnh báo cháy.
Cảnh báo khói của trung cư với lý do đem đi sửa chữa.
Tuy nhiên cho đến hiện tại, người dân ở đây vẫn chưa thấy hệ thống phòng cháy chữa cháy này được lắp đặt trở lại.
Vâng, như quý vị các bạn đã thấy, chính tay tôi đã thử nghiệm cái hệ thống cảnh báo cháy của tòa nhà A6A Nam Trung Yên.
Và cũng như quý vị và các bạn vừa nhìn thấy, không có bất cứ một tín hiệu nào báo cháy hay báo cảnh báo có nguy hiểm, khói lửa tại tòa nhà này.
Với tính trung bình là mỗi một tầng.
Có khoảng 11 hộ sinh sống, mỗi một hộ trung bình có khoảng 4 người và 11 tầng như thế này là cỡ hàng nghìn người ở đây đang ở đây.
Việc này khi mà hệ thống cảnh báo cháy không hoạt động đã trực tiếp đe dọa đến tính mạng của người dân sinh sống tại đây.
Còn đây là nhà kho của trung cư A6A.
Chiếc bao tải này là nơi tập kết của hầu hết các đầu cảm biến báo cháy của hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Cái mà ban quản lý tòa nhà đã bóc gỡ đi.
Tại trung tâm điều khiển và tiếp nhận xử lý thông tin phòng cháy chữa cháy của trung cư này.
Cũng chỉ còn là một bảng điều khiển không sử dụng được nữa.
Chưa hết, bơm cao áp và đường ống dẫn nước để phục vụ cho việc cứu hỏa khi có cháy xảy ra.
Cũng không hoạt động và không có một chút nước nào.
Hiện tại thì cái báo cháy là chưa thay, không hoạt động được.
Và cái báo cháy ở trong phòng bảo vệ cũng không hoạt động.
Đấy. Vòi cao áp sao?
Vòi bơm cứu hỏa cao áp thì hiện tại các vòi.
Cụ thể là cái máy bơm bây giờ là không hoạt động.
Đó, thì cũng đã báo cáo với xí nghiệp rồi nhưng mà chưa thấy khắc phục được.
Có thể thấy, việc bóc gỡ hệ thống báo cháy, báo khói của tòa nhà A6A Nam Trung Yên.
Đang có tác động trực tiếp đến đời sống, thậm chí là tính mạng của người dân đang sinh sống tại đây.
Đáng nói, tình trạng của chung cư A6A Nam Trung Yên không phải là số hiếm ở.
Hà Nội.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đưa thêm thông tin về hiện trạng thiếu hụt phương tiện phòng cháy chữa cháy này.
Tại các khu trung cư, tòa nhà cao tầng của thành phố Hà Nội trong các chương trình tiếp sau.